Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi gặp mặt Ban liên lạc cán bộ công an chi viện chiến trường miền Nam.
Thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước nhân dịp kỷ niệm 20 năm ngày thành lập.
Với tinh thần và quyết tâm tất cả vì tiền tuyến lớn, tất cả vì miền Nam ruột thịt.
Đảng đoàn và lãnh đạo Bộ Công an đã sớm lựa chọn cán bộ để đào tạo, bồi dưỡng, huấn luyện chi viện chiến trường miền Nam.
Từ năm 1959 đến tháng 4 năm 1975, Bộ Công an đã chi viện hơn 11.000 cán bộ cho chiến trường miền Nam.
Lực lượng cán bộ công an tri viện chiến trường miền Nam luôn tỏ rõ lòng trung thành tuyệt đối với Đảng, Tổ quốc.
Hết lòng hết sức phục vụ nhân dân, kiên cường bám sát phong trào cách mạng, nhanh chóng hòa nhập với thực tiễn công tác.
Chiến đấu ác liệt ở chiến trường, không quản hy sinh, gian khổ, nêu tấm gương sáng về chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Góp phần xứng đáng cùng lực lượng an ninh và đồng bào miền Nam giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc các anh hùng liệt sĩ công an nói chung.
Các đồng chí cán bộ công an chi viện chiến trường miền Nam nói riêng đã anh dũng hy sinh vì độc lập, tự do của Tổ quốc.
Vì bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Chủ tịch nước cũng trân trọng những hoạt động đầy ý nghĩa của Ban liên lạc trong suốt 20 năm qua.
Đã không ngừng phát huy bản chất tốt đẹp, truyền thống anh hùng của lực lượng công an nhân dân.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước cũng đề nghị các cơ quan chức năng phối hợp với Ban liên lạc cán bộ công an chi viện chiến trường miền Nam.
Đề xuất Đảng, Nhà nước xét khen thưởng cho các đơn vị, cá nhân có thành tích xuất sắc.
Xứng đáng với những cống hiến, hy sinh của các cán bộ công an chi viện chiến trường miền Nam trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ.